Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết trong ngày hôm nay sẽ hoàn tất việc chuyển cách ly tổ bay của Vietnam Airlines.
Sang các khách sạn tại tp hcm được phép thực hiện cách ly phòng dịch.
Đến sáng ngày 2 tháng 12, các khu cách ly dành riêng cho tổ bay của Vietnam Airlines tại tp hcm đã tạm ngừng hoạt động.
Cơ quan chức năng sẽ hoàn tất việc chuyển cách ly tổ bay của Vietnam Airlines sang các khách sạn tại tp hcm.
Được cấp phép thực hiện cách ly phòng dịch.
Động thái này diễn ra sau khi xuất hiện các ca lây nhiễm COVID-19 trong khu cách ly của Vietnam Airlines.
và sau đó dẫn tới hệ lụy phát sinh ca nhiễm trong cộng đồng.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm, tính từ khi dịch COVID-19 xuất hiện đến nay.
Trong công tác giám sát tổ bay của các chuyến bay quốc tế có lưu trú tại thành phố.
Cơ quan y tế đã lấy mẫu xét nghiệm 10.341 trường hợp, phát hiện 16 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.